Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa đề nghị truy tố ông Nguyễn Quang Tuấn.
Cựu giám đốc Bệnh viện Tim về tội vi phạm các quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 222 Bộ luật hình sự. Ông đã bị khởi tố và cho tại ngoại vào ngày 21 tháng 10 năm 2021.
Và hơn một tháng sau thì bị bắt tạm giam.
Theo kết luận, ông Tuấn và những bị can khác đã có sai phạm khi thực hiện gói thầu mua sắm stent.
Với công ty Kim Hòa Phát gây thiệt hại hơn 6,5 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, ông Tuấn và lãnh đạo công ty Hoàng Nga cũng thực hiện nhiều chiêu thức thông dầu.
Gian lận trong đấu thầu tại gói thầu số 5 cung cấp vật tư tiêu hao can thiệp tim mạch năm 2016.
Và 4 gói chỉ định thầu rút gọn năm 2017. Hành vi này gây thiệt hại cho tài sản nhà nước hơn 47 tỷ đồng.
Tổng số tiền thiệt hại tại các gói thầu có liên quan đến trách nhiệm của ông Tuấn là hơn 53,8 tỷ đồng.